Tiếp Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Samdech Heng Somrin vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng chuyến thăm của Chủ tịch Samdech sẽ đạt nhiều kết quả.
Đóng góp vào củng cố quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa Việt Nam và Campuchia.
Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Samdech Heng Somrin bày tỏ vinh dự được dẫn đầu đoàn đại biểu Quốc hội Campuchia thăm chính thức Việt Nam.
Bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp đoàn.
Chủ tịch Quốc hội Campuchia đánh giá cao thành tựu công tác phân giới cắm mốc hai nước, đề nghị hai chính phủ thúc đẩy nhanh công tác này.
Để đường biên giới hai nước hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển, trở thành tài sản cho thế hệ mai sau.
Việt Nam luôn coi trọng, ưu tiên phát triển quan hệ hợp tác và hữu nghị toàn diện với Campuchia.
Thủ tướng đề nghị Quốc hội Campuchia tiếp tục ủng hộ nhằm thúc đẩy kim ngạch thương mại sớm vượt mức 5 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 mà hai nước đã nhất trí.
Đề nghị Quốc hội Campuchia tiếp tục bảo vệ những lợi ích chính đáng, hợp pháp của doanh nghiệp Việt Nam.
Phù hợp các thỏa thuận hai bên cũng như luật pháp và thông lệ quốc tế.